Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón chính thức ngài Harjit Singh Sajjan, Bộ trưởng Quốc phòng Canada, thăm chính thức Việt Nam từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 6 năm 2000.
Ngay sau lễ đón, hai bộ trưởng đã tiến hành hội đàm. Tại hội đàm, hai bên đã trao đổi về các vấn đề thế giới, khu vực cùng quan tâm, đánh giá kết quả hợp tác quốc phòng song phương thời gian qua, thống nhất phương hướng, biện pháp tiếp tục thúc đẩy quan hệ quốc phòng song phương thời gian tới.
Trong đó, tập trung vào một số lĩnh vực tiềm năng như hợp tác về đào tạo, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, an ninh biển, công nghiệp quốc phòng, quân y.
Chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng Quốc phòng Canada lần này có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần tăng cường quan hệ hữu nghị giữa chính phủ, quân đội và nhân dân hai nước, thúc đẩy quan hệ quốc phòng song phương ngày càng phát triển thực chất, hiệu quả, phù hợp với khuôn khổ quan hệ đối tác toàn diện được thiết lập giữa hai nước.
Kết thúc hội đàm, hai bộ trưởng đã chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ về chương trình hợp tác và đào tạo quân sự của Canada.
Việc ký bản ghi nhớ này giúp Việt Nam có thêm cơ hội tham gia các khóa đào tạo đa dạng tại Canada, là bước phát triển quan trọng trong quan hệ quốc phòng, giúp hai bên thúc đẩy các nội dung hợp tác tiềm năng khác.